Ubnd tp Hà Nội vừa đề nghị Thủ tướng cho áp dụng cơ chế đặc thù trồng bổ sung 600.000 cây xanh trên các tuyến phố có vỉa hè rộng, các dải phân cách và khu vực trang trí cho sự kiện lớn của Trung ương và thủ đô.
Điểm đáng chú ý của cơ chế này đó là không qua đấu thầu.
điểm đáng chú ý của cơ chế này đó là không qua đấu thầu
mình trồng thế nào cho nó đẹp và mình mua bán cho nó đàng hoàng
chẳng hạn như cây muồng này này là rất là giòn

Cho thành phố tươi và đẹp.
Lên, nhưng có một điều là mình trồng thế nào cho nó đẹp và mình mua bán cho nó đàng hoàng. Cái chẳng hạn như cây muồng này là rất là giòn, nhiều khi đang đứng mà nó tự nó đổ xuống, tự nó rơi gục một cái xuống, rất là nguy hiểm. Đấy, thế cho nên là trồng cái cây nào nó chắc chắc một tí, mà tán nó rộng, nó không cần cao mà nó chỉ rộng ra là được, thế thôi.
Bàn về vấn đề này, các đại biểu Quốc hội ủng hộ việc trồng cây xanh.
Nhưng việc có qua đấu thầu hay không thì phụ thuộc vào sự xem xét của chính phủ.
Tôi rất ủng hộ.
Việc đó là vì sao?
Là vì mặc dù đã có 1 triệu cây xanh rồi.
Thì trên thực tế, thành phố Hà Nội của chúng ta vẫn cần cây xanh.
Cây xanh ở trong thành phố, cái thứ nhất nó phải xanh, nhưng mà nó phải sạch.
Sạch theo cái nghĩa là nó đưa lại cái không khí ấy, nó phải trong lành.
Nó đưa lại cái không khí nó là thực sự là tốt cho sức khỏe.
Thì cái đó nó rất quan trọng.
Thì chúng tôi cho rằng là cái này nó thuộc thẩm quyền.
Và thành phố phải xin phép.
Và nó căn cứ vào cái tính chất của cái việc mà trồng cây xanh.
Nó liên quan đến thời vụ, liên quan đến chủng loại.
Và cũng như là cái việc mà nó phải bảo đảm để kịp đáp ứng.
Ở cái giai đoạn hiện nay để thực hiện những cái nhiệm vụ trọng tâm của thành phố.
Vì vậy là cái việc mà thành phố có chủ trương và xin Thủ tướng cho phép là hoàn toàn phù hợp.
Thành phố Hà Nội đã đề nghị Thủ tướng cho phép được chủ động chọn nhà cung cấp cây xanh.
Thay vì đấu thầu để tìm được đơn vị có đủ năng lực áp dụng.
Trong trường hợp đặc biệt hoặc áp dụng hình thức đặt hàng.
Để bảo đảm tính linh hoạt, kịp thời triển khai ngay các nhiệm vụ được giao.